Tàu Cảnh sát biển 6001 thuộc Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 đã lai dắt thành công tàu cá KH 94888 TS.
Và 10 ngư dân trên tàu bị hỏng máy trôi giạt trên biển vào cập cảng vùng cảnh sát biển 2.
Ở xã Tam Quang, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam an toàn.
Vào lúc 11 h ngày 27 tháng 3, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 nhận được thông tin từ Trung tâm Phối hợp tìm kiếm Cứu nạn khu vực 2 cho biết.
Tàu cá KH 94888 TS do anh Nguyễn Nhật Khánh làm thuyền trưởng, trên tàu có 10 thuyền viên bị hỏng máy.
Đang trôi giạt trên bờ biển ở phía tây bắc đảo Tri Tôn thuộc quần đảo Hoàng Sa, Việt Nam, trong điều kiện sóng cấp 6, cấp 7.
Ngay sau khi nhận được thông tin, vùng cảnh sát biển 2 đã điều tàu CSB 6001 đang thực hiện nhiệm vụ ở Đông Bắc Lý Sơn.
Đã nhanh chóng cho tàu chạy đến chỗ tàu cá gặp nạn.
Đến 18 h ngày 27 tháng 3, tàu CSB.
Một đã tiếp cận được tàu bị nạn, hỗ trợ chăm sóc y tế cho các thuyền viên trên tàu và tiến hành lai kéo tàu bị nạn về đất liền.
Khoảng 15 giờ ngày 28 tháng 3, tàu CSB 6001 đã lai kéo tàu cá và 10 ngư dân bị nạn vào bờ an toàn.
Và Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 đã tiến hành các thủ tục bàn giao cho địa phương theo quy định.
Hiện tình trạng sức khỏe các thuyền viên trên tàu cá đều ổn định.